Và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Quý vị thân mến, liên quan đến vụ lật cano thương tâm ở biển Cửa Đại, Hội An, Quảng Nam mới đây nhất.
Người dân cùng lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thêm một thi thể bé gái.
Vị trí tìm thấy bé gái này nằm kẹt trong chiếc cano bị chìm trên biển Cửa Đại.
Hiện vẫn còn một nạn nhân mất tích chưa tìm thấy.
Tất cả thi thể của 16 nạn nhân xấu số đã được bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Chứng kiến cảnh mười mấy chiếc quan tài đặt san sát nhau, không ai có thể kìm được nước mắt.
Và nỗi đau đớn đó còn bị đẩy lên đến đỉnh điểm.
Bởi cùng một lúc, trong gia đình có đến 8 người cùng ra đi trong vụ lật cano thương tâm vừa xảy ra tại Quảng Nam.
Ông Ngô Văn Đần, chú tại huyện Đông Anh, Hà Nội, không ngờ cả gia đình 14 người.
Nay chỉ còn sót 6 người sống sót sau vụ chìm cano tại biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Sau khi xảy ra vụ việc, người dân địa phương gom góp dựng rạp, lập đàn cúng.
Các sư thầy cũng đến dự, cầu siêu cho các nạn nhân.
Vàng mã hương đèn nghi ngút. Trên biển, các lực lượng triển khai hơn 300 nhân sự.
Hàng chục thiết bị, tàu thuyền, quần thảo vùng biển.
Trên bờ, dưới nước, ai cũng mong tìm được thi thể của nạn nhân còn lại.
Khóc cạn nước mắt, ông Ngô Văn Đẩn, trú thôn Đoài, xã Nam Hồng, huyện Đông Anh.
Hà Nội cho hay, các nạn nhân chết và mất tích phần lớn là con, cháu của em ruột ông và gia đình thông gia.
Gia đình ông đi Hội An 14 người, nay chỉ còn 6 người sống sót, 8 người bị biển cuốn đi.
Ông Đẩn nói, trước khi đi, 14 người trong nhà chỉ bảo là đi du lịch, ai cũng vui vẻ.
Vé đi Hội An đã đặt trước gần 2 năm nhưng vì dịch bệnh chưa đi được.
Gần đây cả nhà mới tranh thủ đi du lịch cùng nhau, mong muốn gắn kết gia đình.
Không đi nổi nên ở nhà.
Chiều ngày 26 tháng 2, ông Đẩn nhận tin ngã quỵ.
Ông không tin nổi là lần tiễn các cháu ra sân bay cũng là lần cuối nhìn mặt tám người thân trong gia đình.
Các con, các cháu của ông gặp nạn.
Ông Đửng cho biết thêm, gia đình ông phần lớn đều làm công nhân tại nhà máy cơ khí ở huyện Đông Anh.
Các cháu trong nhà đều cố gắng làm ăn, kinh tế không khó khăn.
Nhưng bây giờ các cháu đi hết rồi, các chú các bác không còn ai để nói chuyện.
Gia đình không còn một ai.
Ông Đẩn nói rồi bật khóc.
Thân nhân của 8 nạn nhân xấu số cho biết thêm.
Gia đình đã thống nhất hỏa táng cho người nhà.
Tại trung tâm hỏa táng An Phước Viên, xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, Đà Nẵng.
Sau đó ông Đẩn đem tro cốt của các cháu, các con về an táng ở nghĩa trang quê nhà.
Đến tận 8 thi thể, nếu đem về nhà thì đau đứt lòng.
Nên gia đình quyết định hỏa táng các cháu các con.
Cháu Quang theo chân ba mẹ cùng nhiều người thân vào Đà Nẵng và Quảng Nam du lịch.
Hôm qua, cano gặp nạn, thi thể mẹ cháu đã được tìm thấy.
Hiện nay đang ở nhà tang lễ chuẩn bị đưa đi hỏa táng.
Bố cháu được cứu sống, giờ vẫn chưa tin rằng mình mất cả vợ cả con.
Đứng thắp hương trước bờ biển, hai mắt chảy dài lệ.
Anh Thiết gọi lớn rồi bật khóc.
Cháu đâu rồi, về nhà thôi.
Mẹ cháu đang đợi ở nhà xác để cùng về.
Trước đó như đã đưa tin, khoảng
bốn giờ chiều ngày 26 tháng 2.
Cano số hiệu QNA 1152 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên du lịch Phương Đông.
Chở 39 người từ đảo Cù Lao Chàm về bờ biển Cửa Đại.
Khi về đến gần bờ thì cano bất ngờ gặp dòng nước cản, bị tai nạn.
Khiến 17 người tử vong và mất tích, 22 người được cứu sống.
Hiện tại các cơ quan chức năng vẫn đang gấp rút tìm kiếm một nạn nhân mất tích còn lại.
khoảng mười bốn giờ ngày hai mươi sáu tháng hai

Cano chở khách du lịch của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên du lịch Phương Đông.
Do ông Lê Sang làm thuyền trưởng, vận chuyển khách từ xã Tân Hiệp, đảo Cù Lao Chàm vào Cửa Đại thì bị lật.
Lúc gặp nạn, cano chở 39 người, gồm 3 thuyền viên và 36 hành khách.
Đến sáng ngày 28 tháng 2, cơ quan chức năng đã tìm kiếm và vớt được 38 nạn nhân.
Trong đó có 16 người tử vong, còn một người mất tích.
Vụ việc này, ai sẽ phải chịu trách nhiệm với gia đình các nạn nhân?
Thạc sĩ luật học Hoàng Trọng Giáp, giám đốc công ty luật Hoàng Sa nhìn nhận.
Đây là một vụ việc đau lòng, gây thiệt hại lớn về tinh thần, sức khỏe cũng như tính mạng của những hành khách trên tàu.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng sẽ làm rõ trách nhiệm của người lái cano, chủ phương tiện cùng những người liên quan.
Về trách nhiệm dân sự, ông Giáp cho biết cano là phương tiện vận tải thủy nội địa do một tổ chức sở hữu rồi giao cho nhân viên vận hành.
Trường hợp xác định có lỗi trong quá trình vận hành thì khi xảy ra sự cố gây thiệt hại cho người khác.
Việc xác định trách nhiệm bồi thường dân sự sẽ thuộc về chủ sở hữu phương tiện.
Cụ thể tại Điều 597 Bộ Luật Dân sự năm 2015, quy định pháp nhân phải bồi thường thiệt hại do người của mình gây ra khi thực hiện nhiệm vụ được giao.
Nếu pháp nhân đã bồi thường thiệt hại thì có quyền yêu cầu người có lỗi dẫn tới thiệt hại hoàn trả một khoản tiền theo quy định của pháp luật.
Trường hợp này.
trường hợp này
Phương Đông, thuyền trưởng cùng những người liên quan có trách nhiệm bồi thường thiệt hại sức khỏe và tính mạng bị xâm hại cho các nạn nhân trên cano.
Cụ thể, đối với các nạn nhân có sức khỏe bị ảnh hưởng, chi phí bồi thường về vật chất sẽ gồm các khoản quy định tại Điều 590 Bộ luật Dân sự năm 2015.
Như chi phí cho việc cứu chữa, bồi dưỡng, phục hồi sức khỏe, thu nhập thực tế bị mất hoặc giảm sốc của người bị thiệt hại.
Hay phần thu nhập thực tế bị mất của người chăm sóc người bị thiệt hại.
Đối với những nạn nhân tử vong, chi phí bồi thường bao gồm các khoản như bồi thường thiệt hại do sức khỏe bị xâm phạm.
Theo điều 590 bộ luật này.
Chi phí hợp lý cho việc mai táng, tiền cấp dưỡng cho những người mà người bị thiệt hại có nghĩa vụ cấp dưỡng hay các thiệt hại khác theo luật định.
Ngoài ra, phía gây ra thiệt hại còn có trách nhiệm bồi thường tổn thất về tinh thần cho gia đình các nạn nhân có sức khỏe và tính mạng bị xâm phạm.
Mức thỏa thuận do các bên thỏa thuận.
Trường hợp không thỏa thuận được, số tiền bồi thường tối đa là 74,5 triệu đồng, trường hợp sức khỏe bị xâm hại và 149 triệu đồng, trường hợp tính mạng bị xâm phạm.
Ông Giáp phân tích, công ty Phương Đông trước mắt sẽ là đơn vị thực hiện nghĩa vụ bồi thường nếu được xác định có lỗi.
Sau đó họ có quyền yêu cầu thuyền trưởng là ông Sen hoàn trả một khoản tiền nhất định.
Đồng quan điểm, luật sư Trần Minh Hùng, trưởng văn phòng luật sư gia đình cho rằng, trường hợp được xác định có lỗi.
Phía công ty Phương Đông cùng những người liên quan có trách nhiệm bồi thường cho gia đình nạn nhân theo Bộ luật Dân sự năm 2015.
Ngoài ra, quá trình xác minh, nếu xác định vụ việc có dấu hiệu hình sự, cơ quan công an có thể khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy theo Điều 272 Bộ Luật Hình sự năm 2015 để điều tra xử lý theo quy định.
Theo luật sư, cơ quan chức năng sẽ tiếp tục củng cố lời khai, xác định trách nhiệm của lái tàu.
Nếu có căn cứ nhận định lái tàu này có hành vi chủ quan, cẩu thả, không lường trước được các yếu tố khách quan dẫn tới thiệt hại.
Người này có thể bị khởi tố vì tội danh nêu trên. Với tình tiết định khung làm chết từ ba người trở lên, mức án tối đa sẽ là 15 năm tù.
Trường hợp lái tàu bị xử lý hình sự, công an sẽ xem xét tiếp trách nhiệm của những người quản lý phương tiện thuộc công ty Phương Đông.
Nếu xác định họ biết cano không đảm bảo điều kiện vận hành hoặc biết ông Sang không đủ điều kiện điều khiển.
Nhưng vẫn cho phép phương tiện hoạt động thương mại.
Những người này có thể bị xử lý hình sự về các tội danh theo những điều 274, 275 và 276 Bộ luật hình sự năm 2015.
Như vậy còn phải tùy thuộc vào kết quả điều tra cuối cùng của cơ quan chức năng.
Nếu xác định vụ việc này xảy ra hoàn toàn do yếu tố bất khả kháng, nằm ngoài tầm kiểm soát, thuyền trưởng cano sẽ không bị truy tố trách nhiệm hình sự.
Thưa quý vị và các bạn, những hình ảnh quan tài.
những tiếng cao khóc trên đất nước những hình ảnh quan tài sắp xảy
Trong tuyệt vọng khi chứng kiến người thân mãi mãi ra đi đã khiến cho người ta không thể kìm được nước mắt.
Phải chi chiếc cano được kiểm tra kỹ càng về thiết kế.
Phải chi nhân viên tàu thuyền được đào tạo kỹ càng về các kỹ năng cứu hộ cứu nạn.
Thì những điều tồi tệ này có lẽ đã không xảy ra.
Hy vọng rằng nạn nhân cuối cùng sẽ được tìm thấy để xoa dịu bớt nỗi đau cho gia đình nạn nhân.
những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi truyền đến quý vị